Xin kính chào và mời quý vị và các bạn đến với các tin tức cùng bản tin 113 cập nhật ngày 12 tháng 11.
Sáng nay, Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện bắt giữ đối tượng Thạo Nao Ly.
Chú tại tỉnh Hồ Phan Lào đang vận chuyển 2 kg thuốc phiện và 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Nhận được tin báo có đối tượng vận chuyển ma túy qua khu vực xã Nhi Sơn, huyện Mường Lát.
Lực lượng chức năng đã triển khai phương án bắt giữ, tuy nhiên đối tượng đã sử dụng dao nhọn chống trả quyết liệt.
Với quyết tâm trấn áp tội phạm, bộ đội biên phòng Thanh Hóa đã bắt giữ được Thạo Nao Ly cùng với tang vật.
Gồm 2 kg thuốc viện và 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Thảo Nao Ly khai nhận vận chuyển số ma túy trên để bán cho một đối tượng người Việt Nam.
Với hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, ba đối tượng là Đặng Tuấn Linh, Trần Văn Nhớ và Lê Trung Hiếu.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ việc Lê Quốc Hưng, Trần Thị Ngọc Phụng và Lê Uyên Nhi bị cơ quan công an lập hồ sơ về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, Linh điều khiển xe ô tô chở Nhớ, Hiếu, Hưng, Phụng và Nhi lưu thông trên quốc lộ 20.
Khi đến địa phận xã Phú Tân, huyện Định Quán thì bị lực lượng công an tiến hành kiểm tra ma túy và nồng độ cồn.
Qua test nhanh ma túy phát hiện Linh dương tính, tiến hành kiểm tra trong xe ô tô do Linh điều khiển.
Lực lượng công an phát hiện một gói ma túy có trọng lượng hơn 40 g và một bộ dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Kiểm tra cả 6 đối tượng đều cho kết quả dương tính với ma túy.
Thưa quý vị, cùng với sự bùng nổ của Internet, mạng xã hội, hoạt động cho vay lãi nặng qua các nền tảng điện tử.
Đang dần thay thế phương thức cho vay lãi nặng truyền thống.
Chỉ bằng một cuộc gọi điện thoại hay một vài dòng tin nhắn với bản chụp một loại giấy tờ tùy thân.
Hoặc là số điện thoại cá nhân đăng ký tài khoản Zalo là người cần có thể vay được tiền.
Vay tiền từ các tổ chức tín dụng hợp pháp thì người vay phải thực hiện thủ tục chặt chẽ và phải có thế chấp.
Thế nhưng vay nóng, vay nặng lãi qua tổ chức tín dụng đen thì lại dễ dàng và nhanh chóng.
Tuy nhiên, như chúng tôi vẫn khuyến cáo, càng dễ dàng thì hiệu quả càng khó lường.
Do ảnh hưởng của Covid-19.
Công việc khó khăn, không bảo đảm chi tiêu.
Bà Ngô Thị Hương phải hai lần vay tiền nóng qua nhóm tín dụng đen.
Chậm trả nợ, bà liên tục bị đối tượng cho vay là Trần Văn Ngữ tấn công, khủng bố tinh thần.
Anh ấy và anh cũng đòi tiền thì tôi cũng chưa có.
Thì anh mới định nhốt tôi trong nhà, nhưng tôi ra tôi giằng cửa ra.
Ra thì anh quay vào là anh chửi xong anh tát thẳng vào miệng tôi luôn.
Xong là tôi đi vay được 3 triệu, tôi giá cho anh ấy, giá xong rồi anh còn ngồi anh còn chửi.
Tôi có cho vay số tiền 70 triệu đồng.
Và lãi suất là 3.000 đồng trên 1 triệu trên một ngày.
Cần tiền trang trải cuộc sống, nhiều người dân đã tham gia các gói vay của các nhóm tín dụng đen.
Với lãi suất cao gấp nhiều lần lãi suất của ngân hàng.
Họ dễ dàng rơi vào vòng xoáy lãi mẹ đẻ lãi con.
Tiền lãi phải trả thậm chí gấp nhiều lần số tiền gốc.
Nguy hiểm hơn, họ rơi vào mê cung do chính các nhóm đối tượng kinh doanh tín dụng đen giăng ra.
Sau một thời gian mà người vay không thể thanh toán được.
Thì đối tượng lại.
Giới thiệu cho một app khác để vay để trả cho app của người vay đang vay.
Nhưng thực tế thì những cái app vay tiền đó thì hoàn toàn là vẫn của đối tượng.
Đấy là phương thức thủ đoạn của đối tượng là sử dụng chính để lừa người dân.
Càng ngày càng phải vay thêm nhiều tiền và trả nhiều lãi.
Biến tướng và tinh vi hơn, cầm đầu đường dây tín dụng đen có cả cán bộ tín dụng của ngân hàng.
Đơn cử như đối tượng Vũ Thanh Tuân là cán bộ ngân hàng ở huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Cho anh Ngô Thế Phong ở phường Trần Hưng Đạo vay hơn 2 tỷ đồng.
Với lãi suất là 5.000 trên 1 triệu đồng trên một ngày.
Thì đến thời điểm hiện tại thì tôi đã thu lãi của anh Phong được hơn 200 triệu đồng.
Trong cái thời gian đấy tôi thúc ép anh Phong và nhờ anh Công, tên được gọi là Công Giác, thúc ép đòi nợ hộ.
Tín dụng đen ẩn mình dưới vỏ bọc doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Câu nhử khách hàng bằng nhiều phương thức, thủ đoạn quảng bá bằng hình thức truyền thống.
Dán hoặc là phát tờ rơi.
Câu nhử khách hàng. Hoạt động tín dụng đen là nguyên nhân, điều kiện phát sinh nhiều loại tội phạm, ảnh hưởng xấu đến an ninh, trật tự xã hội. Ép con nợ phải đưa căn cước công dân và một clip khỏa thân tự quay thì mới cho vay tiền. Lê Văn Quyết, trú tại huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai vừa bị cơ quan công an thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương tạm giữ để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và cưỡng đoạt tài sản. Theo điều tra, Quyết cho một người phụ nữ vay 50 triệu đồng với lãi suất 200% một năm và yêu cầu chị này phải quay video clip khỏa thân gửi cho Quyết. Đến khi bị hại không còn khả năng.
tiến dụng đen ẩn mình dưới phò bọc doanh nghiệp tên tôi gọi là công giác thuốc ép đào hộ
câu nhử khách hàng bằng nhiều phương thức thủ đoạn quảng bá bằng hình thức truyền thống gián hoặc là phát tờ
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.